Vào hồi 16 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,6 độ Vĩ Bắc, 116,1 độ Kinh Đông, cách đảo song tử Tây quần đảo Trường Sa khoảng 230 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 h ngày chín tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,5 độ Vĩ Bắc, 113,3 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây khoảng 170 km về phía Bắc Tây Bắc.
Cách bờ biển các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa khoảng 430 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Do ảnh hưởng của bão kết hợp với không khí lạnh nên ở khu vực giữa Biển Đông có gió mạnh cấp 8, cấp 9.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 10, cấp 12, giật cấp 15.
Sóng biển cao từ 7 đến 8 mét, biển động dữ dội.